Quốc mang lại nguồn thu chiếm đến 20% doanh thu du lịch toàn cầu. Tuy nhiên thì với chính sách Zero Covid trong 3 năm qua, Trung Quốc đã đóng cửa. Vì vậy nhiều quốc gia trong đó có Việt Nam đã không đón được khách du lịch Trung Quốc. Và việc Trung Quốc mở cửa biên giới từ ngày 8 tháng 1 là tín hiệu tích cực để du lịch Việt Nam thu hút khách quốc tế trong năm 2023. Vâng, trước sự cạnh tranh lớn với các nước trong khu vực thì việc lên phương án đảm bảo về mặt y tế, phòng chống dịch, chuẩn bị đón khách Trung Quốc được xem là thiết thực để Việt Nam nhanh.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là tín hiệu khởi sắc cho ngành du lịch Khánh Hòa nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung.
Kỳ vọng vào thị trường lớn này, không ít cư dân mạng cũng băn khoăn trước lượng hành khách quốc tế.
Trong đó có khách đến từ Trung Quốc tăng mạnh trong dịp Tết Nguyên đán.
Là một trong những nguy cơ tiềm ẩn khiến dịch bệnh xâm nhập và bùng phát trong cộng đồng.
Chúc mừng khách Trung Quốc đã trở lại. Welcome to Vietnam.
Cửa đã mở.
Nhưng không trừ ngành nghề nào, tất cả phải có phương án phòng chống dịch COVID-19.
Nếu không muốn tái diễn tình hình thành phố Hồ Chí Minh năm nào.
Vừa mừng vừa lo, không biết sau Tết có ổn không nhỉ?
Cơ hội để du lịch Việt Nam phục hồi mạnh mẽ.
Tuy nhiên, ngành du lịch cần có phương án phòng chống dịch bệnh, lên kịch bản cụ thể trong trường hợp phát hiện ca mắc COVID-19.
Hiện nay, để chủ động phát hiện sớm.
Kịp thời dịch COVID-19, Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường giám sát chặt chẽ dịch bệnh tại các cửa khẩu.
Nhằm phát hiện trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín để xử lý kịp thời.
Đặc biệt là các đối tượng nhập cảnh từ các khu vực đang bùng phát dịch.
Từ các nơi xuất hiện các biến thể mới nguy hiểm của virus SARS-CoV-2.
Ông Nguyễn Xuân Bình, Phó Giám đốc Sở Du lịch Đà Nẵng nhận định.
Trung Quốc là một thị trường lớn đối với ngành du lịch Đà Nẵng trong thời gian qua.
Việc có những tín hiệu tích cực về thị trường khách du lịch Trung Quốc.
Sẽ góp phần thúc đẩy khôi phục du lịch của thành phố trong thời gian sắp tới.
Ngành du lịch Đà Nẵng đã có chỉ thị tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đón khách du lịch an toàn, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất.
Nguồn nhân lực trong việc phục vụ các thị trường trọng điểm khách quốc tế.
Trong đó có khách Trung Quốc.
Thực tế, trước Covid-19, trong quá trình đón và phục vụ khách Trung Quốc.
Còn tồn tại một số vấn đề như xuất hiện tour giá rẻ.
Thường gọi là tour không đồng, tình trạng kinh doanh núp bóng.
Hướng dẫn viên là người nước ngoài, lừa đảo trong mua bán hàng hóa.
Vì vậy, bên cạnh việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Nhiều cư dân mạng cũng cho rằng ngành du lịch cần có những biện pháp.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ như tạo điều kiện về các thủ tục nhập cảnh thuận tiện nhất có thể.
Kết nối, mở lại các đường bay thương mại tới các thành phố lớn.
Đặc biệt là những sân bay, thành phố vốn là những trạm trung chuyển khách Trung Quốc đến Việt Nam.
Nước ta có lợi thế cực lớn về khoảng cách địa lý.
Nhưng lại bất lợi về chất lượng dịch vụ và môi trường.
Vì thế, Việt Nam cần đơn giản hóa các thủ tục xuất nhập cảnh.
Ở tất cả các cửa khẩu, đường bộ, hàng không.
Và sớm có thông báo chính sách nhập cảnh với khách du lịch Trung Quốc, kiểm soát giá dịch vụ.
Ngày nay, thế giới không thể thiếu Trung Quốc và ngược lại.
Một đất nước và thị trường quá lớn.
Tuy nhiên, cần thường xuyên có hoạt động thanh kiểm tra các doanh nghiệp lữ hành.
Về năng lực đón khách, tránh tồn tại những doanh nghiệp trá hình.
Hoạt động chui, không đảm bảo phục vụ khách.
Việt Nam và Trung Quốc cũng cần có những quy chuẩn quy định phù hợp.
Để nâng cao chất lượng hàng hóa dịch vụ của nhau.
Để cải thiện sức khỏe, chất lượng cuộc sống của người dân hai nước.
Chứ đừng làm theo kiểu hàng hóa, dịch vụ kém chất lượng.
Khắc phục nguy cơ, nắm bắt cơ hội, thúc đẩy ngành du lịch phục hồi.
Tại các thị trường trọng điểm là con đường hữu hiệu.
Để duy trì đà tăng trưởng của nền kinh tế.
Trong bối cảnh dự báo kinh tế Việt Nam và thế giới.
Sẽ gặp nhiều khó khăn trong năm 2023.
Việt Nam đã sẵn sàng mở cửa đón khách du lịch Trung Quốc.
quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào
Đề này như thế nào? Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên.